Năm 2017, huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi sẽ triển khai nâng cấp tuyến đường cơ động phía đông nam của đảo để xây dựng thành phố đi bộ.
Với cảnh quan được phối cây xanh trang trí đèn vào ban đêm, kèm theo là các trung tâm thương mại dịch vụ, tuyến phố được kỳ vọng sẽ tạo điểm nhấn cho du lịch Lý Sơn.
Trong những năm gần đây, huyện đảo Lý Sơn được biết đến như một điểm du lịch hấp dẫn.
Vào ban ngày, hoạt động du lịch tại đây hết sức náo nhiệt, du khách thường đến các di tích lịch sử văn hóa, danh lam thắng cảnh, các bãi biển để vui chơi, thưởng lãm.
Ngược lại, hoạt động du lịch về đêm tại đây không có gì mới ngoài không gian ẩm thực.
vẫn chưa có một điểm nào cho khách có thể đến để cảm nhận được không gian ở lý sơn vào buổi đêm
Để mà cho khách có thể đến để đó để cảm nhận được cái không gian ở Lý Sơn vào buổi đêm. Để thu hút khách du lịch đến đảo nhiều hơn, Lý Sơn sẽ triển khai xây dựng phố đi bộ với chiều dài khoảng 3 km.
Bên cạnh không gian đi bộ, con phố sẽ gắn với các sản phẩm du lịch, dịch vụ ẩm thực, vui chơi giải trí về đêm.
Để phục vụ cho du khách đến huyện đảo Lý Sơn được đi trên cái tuyến đường này để ngắm cảnh biển và.
Quan đảo để thuận lợi hơn.
Và cái dự án này thì được tỉnh và các xã ngành đã đồng thuận.
Chúng tôi sẽ triển khai trong năm 2017 và tập trung sẽ làm chỉnh trang lại cái tuyến phố này để phục vụ cho vấn đề du lịch.
Thông tin sẽ có phố đi bộ ven biển đã tạo sự quan tâm của đông đảo du khách đến du lịch tại Lý Sơn.
Bởi không gian, quan cảnh và môi trường tại đây rất phù hợp cho việc tản bộ, ngắm cảnh về đêm.
Mình nghĩ là cái phố đi bộ ở cái khu vực này thì mình nghĩ là hoàn toàn khả thi và cũng rất là tốt cho khách du lịch đến đây.
Bởi vì cái biển ở khu vực này và kết hợp với lại khu dân cư tập trung sinh sống ở đây nữa.
Thì cái khu phố đi bộ này buổi tối sẽ là cái điểm để người dân ra đây có thể đi ngắm biển.
Có thể đi tản bộ và thưởng thức một số cái hải sản ở Lý Sơn ở đây.
Sẽ được thực hiện theo hình thức đối tác công tư.
Khi hình thành, phố đi bộ được kỳ vọng sẽ là điểm nhấn thu hút khách du lịch.
Tạo điều kiện để quảng bá, giới thiệu các sản phẩm du lịch, các đặc sản của địa phương.